Người vợ bí mật hơn 17 tuổi của Đàm Vĩnh Hưng chính là bầu xô Liên Giác Phạm.
Bà không chỉ là bầu show mà còn là một doanh nhân quyền lực ở giới hải ngoại.
Ngày 16 tháng 10, bầu show Liên Jackie Phạm đã chính thức nộp đơn ly hôn với ông Huỳnh Minh Hưng.
Tên thật của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Lên tòa án Mỹ vào tháng 8 năm 2021. Được biết cách đây hơn 17 năm.
Cả hai đã kết hôn vào ngày 13 tháng 6 năm 2004 và ly thân vào ngày 22 tháng 2 năm 2010.
Hai người không có con chung và không phân chia tài sản.
Thông tin này đã khiến mạng xã hội ngày hôm qua nổ ra nhiều tranh cãi.
Tối cùng ngày, phía ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng mới chia sẻ với báo giới rằng.
Nam ca sĩ và các bên liên quan đang muốn tập trung vào những vấn đề pháp luật.
Thông tin về hôn nhân của Đàm Vĩnh Hưng đã khiến nhiều người tò mò về người vợ trong bóng tối này.
Bà Liên Jackie Phạm hơn chồng 17 tuổi, bà sinh năm 1954, nghề nghiệp chính là doanh nhân, bầu sô.
Được biết, vợ của Đàm Vĩnh Hưng là một trong những bầu show nổi tiếng tại hải ngoại.
Bà cũng được biết đến là một doanh nhân thành viên sở hữu một chuỗi nhà hàng đắt khách tại Mỹ.
Ngoài ra, Liên Phạm còn là chủ sở hữu của công ty Saigon Entertainment được thành lập vào năm 19.
Chuyên tổ chức các show ca nhạc đình đám với sự góp mặt của hàng loạt tên tuổi trong giới showbiz Việt cũng như thị trường hải ngoại.
Không chỉ quyền lực ở giới hải ngoại, vợ Mr. Đàm còn là một trong những doanh nhân quyền lực ở Việt Nam.
Trong showbiz, bà từng tạo điều kiện hỗ trợ cho hàng loạt sao đình đám sang Mỹ lưu diễn.
Như Đàm Vĩnh Hưng, Hồ Ngọc Hà.
Lệ Quyên, Phan Đình Tùng, Trấn Thành, Uyên Linh, Duy Mạnh.
Chính vì thế, bà có nhiều cơ hội để gặp gỡ và làm việc với nhiều nghệ sĩ tại Việt Nam và được họ dành sự nể trọng nhất định.
Về đời tư, nếu như Đàm Vĩnh Hưng mập mờ có người yêu ở bên Mỹ vào năm 2020.
Thì bà Liên Jackie Phạm lại cực kỳ kín tiếng.
Tuy vậy, bà lại là người âm thầm giúp Mr. Đàm trong nhiều sự kiện.
Trong những lần anh lưu diễn tại hải ngoại trước đây, Liên Sắc Nghi Phạm là người đứng ra hỗ trợ, lo liệu cho nam ca sĩ.
Nhanh chóng khiến cư dân mạng đặt nghi vấn về tiềm lực tài chính, kinh tế vững chắc của người phụ nữ này.
Mà Mr. Đàm mới dễ dàng có được quốc tịch Mỹ.
Chính vì vợ hậu thuẫn lớn như vậy nên Mr. Đàm gọi Liên Jackie Phạm là sếp.
Tuy nhiên, mối quan hệ này cuối cùng cũng tan vỡ.
Khán giả đang cực kỳ tò mò về lý do.